Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy cùng lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đến thăm và chúc mừng các cơ quan báo chí trên địa bàn thành phố.
Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Đoàn đã đến thăm và chúc mừng cơ quan thường trực Báo Nhân dân.
Cơ quan Thông tấn xã Việt Nam tại thành phố, báo Sài Gòn Giải phóng, Đài truyền hình thành phố.
Tại các nơi đến thăm, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận.
Biểu dương những đóng góp của các cơ quan báo chí đã có nhiều đóng góp đồng hành cùng thành phố.
Tuyên truyền các chủ đề năm, các hoạt động lớn của thành phố.
Đặc biệt tuyên truyền về giải thưởng sáng tạo của thành phố.
Đồng thời đề nghị các đơn vị tiếp tục phát huy việc tuyên truyền về sáng tạo của người dân.
Và chính quyền thành phố và các hoạt động hướng tới Đại hội Đảng.
Đặc biệt, báo Nhân dân, truyền hình Nhân dân thời gian qua đã có những chuyên đề.
Chuyên trang tốt phản ánh 7 chương trình đột phá của Đảng bộ.
Và chương trình đô thị thông minh mà thành phố đang tập trung thực hiện.
Bí thư chúc toàn thể lãnh đạo, nhân viên các cơ quan báo chí có nhiều sức khỏe.
Tiếp tục tự hào về vị trí nghề nghiệp của mình, quan tâm khơi dậy sáng tạo của nhân dân.